Thưa quý vị và các bạn, vào cuối tháng 10 năm 2015, do không có người trông coi.
Tiệm vàng nối Kim Liên ở ấp Tân Điền, xã Dục Tượng, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị trộm đột nhập lấy đi hơn 20 lượng vàng.
Qua quá trình điều tra truy xét, công an huyện Tân Châu, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt giữ được các đối tượng gây án.
Sáng ngày 22 tháng 10 năm 2015, chị Nguyễn Thị Kim Liên, chủ tiệm vàng Núi Kim Liên.
Đến cửa hàng thì thấy cửa đã bị cậy phá.
Kiểm tra tài sản, chị phát hiện kẻ gian lấy trộm khoảng 20 lượng vàng 18 carat.
Chị Liên liền trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Vàng thì thường ngày một lần tôi cắt hết, nhưng mà mới có một tuần là tôi để dưới.
Tôi để thì tôi để ba dĩ. Ba dĩ thì trong.
Với nhà.
Không à, dây chuyền thì nó lấy hết trơn, rồi lắc thì nó cũng lấy hết, còn một chỉ nhẫn thì nó lấy phân nửa.
Nhận được nguồn tin của quần chúng nhân dân thì đơn vị công an huyện Châu Thành.
Cơ quan tổ chức cảnh sát điều tra đã tổ chức phối hợp cùng với các phòng ban nghiệp vụ.
Trên tỉnh để tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu lượm dấu vết.
Và đồng thời triển khai các biện pháp hoạt động điều tra.
Trong quá trình điều tra thì sự phối hợp giữa các phòng nghiệp vụ.
Cùng với công an huyện Châu Thành là xuyên suốt, từ đó đã bắt được đối tượng.
Và quá trình điều tra khai thác thì đối tượng đã khai nhận.
Cái vụ trộm, thực hiện cái vụ trộm trên địa bàn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 24 tháng 4 năm 2016, Công an huyện Châu Thành.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ hai đối tượng.
Là Thạch Úc, sinh năm 1974, trú huyện An Biên và Tạ Minh Vương.
Sinh năm 1979, trú huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Em mới vô lấy cái đồ sắt, cái đồ thợ mộc á, em mới nại cái ổ khóa.
Ổ khóa trước vô rồi em là có cái đồ đậy vàng, có miếng đậy vàng trên đó đó.
Vàng sắp sắp dưới nè. Rồi mới lấy tay vẹt ra, vẹt ra hốt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang tạm giam đối tượng.
Thạch Úc và Tạ Minh Vương để củng cố hồ sơ đưa các đối tượng.
Ra xử lý trước pháp luật.